Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Alo 114, một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều những vụ cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra xuất phát từ những ngôi nhà không lối thoát hiểm.
Có thể thấy, lối thoát an toàn khi xảy ra cháy nổ chưa được người dân coi trọng, nhất là với nhà ống, nhà tập thể, chung cư bịt kín bằng lồng sắt, chuồng cọp để chống trộm hay là tăng diện tích sử dụng.
Các vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng về người xảy ra trong những ngày vừa qua tại thành phố Hải Phòng, thành phố Hà Nội và tỉnh Gia Lai tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ tại các khu dân cư.

Cho chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi Alo 114. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.